Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành kế hoạch phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, bảo đảm an toàn giao thông gắn với phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Tết và lễ hội xuân 2022.
Trong đó, Bộ Giao thông Vận tải nhấn mạnh đến vấn đề kiểm soát chặt tình trạng ép giá vé dịp Tết.
Bộ Giao thông Vận tải giao Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải, bến xe thực hiện công khai minh bạch và đúng quy định về giá cước vận tải.
Các loại giá phí dịch vụ tại bến xe, đồng thời tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm hiện tượng xe dù bến cóc.
Tại các trạm bot, Tổng cục Đường bộ phải chỉ đạo nhà đầu tư phân luồng giao thông khi lưu lượng tham gia giao thông tăng đột biến.
Trong trường hợp xảy ra tắc đường trước khi vào trạm thu phí đường bộ phải mở barrier để giải tỏa phương tiện.
Cục Hàng không chỉ đạo các cảng vụ hàng không tăng cường kiểm tra, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Chỉ đạo các hãng hàng không xây dựng kế hoạch tăng chuyến bay phục vụ trong các ngày cao điểm.
Bố trí các giờ bay đêm để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách, hạn chế tối đa việc chậm chuyến, hủy chuyến.
Đặc biệt trong dịp cao điểm Tết Nhâm Dần.